Thưa quý vị, trong những năm qua, quan hệ thương mại song phương giữa Việt Nam và các nước khu vực Á Âu không ngừng đừng phát triển.
Tuy nhiên, xuất khẩu của Việt Nam vào khu vực này thì vẫn chỉ chiếm con số thị phần rất nhỏ.
Trước diễn biến bất ổn của thương mại toàn cầu và đại dịch COVID-19, tổng kim ngạch hai chiều trong 10 tháng năm 2020 giữa hai bên.
Vẫn đạt 10,34 tỷ đô la Mỹ, có nghĩa là tăng 17.
Điều này cho thấy là thị trường khu vực Á Âu thì vẫn có tăng trưởng ấn tượng trong bức tranh xuất nhập khẩu của Việt Nam.
Song nhiều ý kiến cho rằng kim ngạch xuất nhập khẩu của Việt Nam sang khu vực này thì mới chỉ chiếm tỷ lệ rất nhỏ.
Trong khi dư địa còn rất lớn.
Việt Nam hiện là đối tác FTA đầu tiên của khu vực Á Âu và điều này thì sẽ giúp cho hàng hóa Việt Nam có lợi thế đặc biệt.
Tuy nhiên, trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19, các doanh nghiệp Việt Nam cũng gặp không ít thách thức.
Đặc biệt là trong lĩnh vực nông thủy sản.
Dù là các mặt hàng này cơ bản đều là những mặt hàng thiết yếu, có chất lượng và giá cả tốt.